Tại Bình Định, ông Nguyễn Văn Nghị, bí thư Đảng ủy phường Hải Cảng và ông Nguyễn Quang Thanh.
Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đã bị tạm đình chỉ công tác trong 15 ngày.
Kể từ 12 h ngày 13 tháng 9 năm 2021 để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn phường.
Trước đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vào sáng ngày 13 tháng 9.
Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Định đã yêu cầu xem xét xử lý trách nhiệm của lãnh đạo phường Hải Cảng.
Nơi vừa ghi nhận một ổ dịch nguy hiểm vào tối ngày 12 tháng chín.
Có nguy cơ lây lan dịch covid mười chín ra các địa bàn khác của thành phố Quy Nhơn.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng ổ dịch này đã ghi nhận ít nhất 29 ca dương tính.
Thành phố Quy Nhơn đã thực hiện phong tỏa tạm thời khu vực ghi nhận ổ dịch.
Tổ chức truy vết F1, F2 và tiếp tục thực hiện tầm soát mở rộng.
Điều đáng nói, tài xế khai báo thường xuyên lái xe vào sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Nơi thực hiện chỉ thị 16, nhưng khi về địa phương không cách ly theo quy định, dẫn đến việc lây lan dịch bệnh.